Thưa quý vị, cổ phiếu phổ thông của hãng ô tô VinFast đã chính thức niêm yết trên sàn chứng khoán Mỹ Nasdaq vào 20 giờ tối ngày 15 tháng 8 theo giờ Việt Nam với mã giao dịch là VFS.
Việc một doanh nghiệp Việt Nam niêm yết thành công trên sàn chứng khoán Mỹ là dấu mốc đáng tự hào đối với VinFast và Vingroup cũng như các doanh nghiệp Việt Nam.
Đây là bước đi quan trọng thể hiện vai trò tiên phong tiến ra thị trường vốn quốc tế, mang lại nhiều cơ hội huy động vốn hơn cho doanh nghiệp nhằm hướng tới mục tiêu chinh phục thị trường toàn cầu.
Và trong nhiều giờ qua thì cư dân mạng đã liên tục chia sẻ niềm tự hào về dấu mốc lịch sử này.
Ngay trong ngày giao dịch đầu tiên, dù sắc đỏ bao trùm sàn Nasdaq, nhưng cổ phiếu VFS vẫn tăng hơn 68.
Thậm chí có thời điểm trong phiên, giá mỗi mã cổ phiếu này lên tới gần 39 đô la Mỹ, tăng tới hơn 76%. Sự kiện VinFast niêm yết lên sàn Nasdaq cũng thu hút hơn 8.000 lượt người theo dõi.

chúc mừng vinfast một sự kiện lịch sử của việt nam
chúc mừng vinfast tôi tin các bạn làm được